Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị lấy ý kiến đóng góp của Ban Cán sự Đảng.
Chính phủ vào dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Thủ tướng nhấn mạnh, nguồn lực chất lượng cao là lợi thế của thủ đô.
Vậy Hà Nội sẽ làm gì để huy động và sử dụng hiệu quả nguồn lực đặc biệt quan trọng này?
Có cơ chế đào tạo, sử dụng hay đãi ngộ như thế nào?
Hà Nội có thể đề nghị Thủ tướng để làm thí điểm tiên phong trên cả nước về nguồn nhân lực chất lượng cao. Đánh giá, dự thảo báo cáo bài bản, đúc kết thực tiễn, phản ánh hơi thở cuộc sống, không xa rời thực tế, thể hiện rõ ràng quan điểm, yêu cầu định hướng phát triển của đất nước. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng, Hà Nội cần rà soát, điều chỉnh quy hoạch chung trong xây dựng của Hà Nội, quy hoạch xây dựng vùng thủ đô, phát triển thủ đô theo mô hình chùm đô thị hoàn chỉnh, phát triển đô thị trung.
Khu vực đô thị sông Hồng, khu vực phía Bắc và lựa chọn xây dựng khu đô thị vệ tinh, đồng bộ, hiện đại, tiết kiệm đất.
Giữ được bản sắc kiến trúc Hà Nội, kiến trúc của dân tộc.
Thủ tướng hay là ban sự đảng chính phủ không đưa ra những bản chỉ tiêu đó vào Hà Nội.
Mà tôi đề nghị các đồng chí nghiên cứu tính toán kỹ thêm về các chỉ tiêu.
Bảo đảm tính đồng bộ thống nhất và tiên phong đi đầu của thủ đô trên các lĩnh vực.
Trong đó đặc biệt tính toán xu hướng chuyển dịch đầu tư, công nghệ, cơ cấu kinh tế.
Lao động, sự chuyển đổi giữa các ngành nghề, lĩnh vực.
Đồng thời cần xem xét tính toán tác động của những thay đổi nhanh chóng của tình hình quốc tế, trong nước.
Đặc biệt là ảnh hưởng của đại dịch Covid 19.
Tôi đề nghị Hà Nội cần tham khảo và vận dụng 17 mục tiêu phát triển bền vững SDG.
Tương ứng với 169 chỉ tiêu của Liên Hợp Quốc.
Cái chỗ này rất quan trọng để các ông chí là áp dụng vào thủ đô, áp dụng cho cả nước chúng ta.
Hà Nội đi đầu cái này, đối chiếu.
Về nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng lưu ý cần có cơ chế chính sách phù hợp để thúc đẩy mạnh mẽ việc huy động, phân bổ.
Sử dụng hiệu quả các nguồn lực, phục vụ cho sự phát triển của thủ đô và cả nước.
Đối với các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Vấn đề không phải là thiếu tiền, thiếu nguồn lực.
Mà chính là thiếu cơ chế chính sách phù hợp để quy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực.
Tôi nói ví dụ như là chúng ta làm hai việc.
Làm tốt quy hoạch, thứ hai là quản lý tốt đất đai, tạo ra quỹ đất sạch.
Đấu giá đất hiệu quả thì hoàn toàn có đủ nguồn để làm công trình kết cấu hạ tầng trọng yếu của thủ đô và cả nước.
Tăng cường xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, gương mẫu.
Phát huy truyền thống ngàn năm văn hiến anh hùng, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ đổi mới, sáng tạo, quyết tâm xây dựng thủ đô.
Giàu đẹp, văn minh hiện đại, hội nhập, phát triển bền vững.
Thủ tướng nhất trí nhiệm vụ mục tiêu của Hà Nội trong ba trụ cột đó là đổi mới, sáng tạo và khởi nghiệp.
Thủ tướng đề nghị Hà Nội phải quyết tâm thực hiện mục tiêu kép.
Trong văn kiện cần phải liên hệ vấn đề cụ thể.
Hà Nội cũng cần có bảng tổng kết xem hiện có bao nhiêu dự án cả 10 năm vẫn chưa triển khai được.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố cần làm rõ nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Và có các giải pháp kế hoạch triển khai tiếp, không để chậm triển khai.
Gây lãng phí nguồn lực và cơ hội, thậm chí ảnh hưởng niềm tin đối với nhà đầu tư.